các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thiếu đồng bộ, tình trạng tụ tập đông người vẫn còn diễn ra. Một số người dân còn biểu hiện chủ quan lơ là, thiếu ý thức trong phòng chống dịch.
Để ngăn chặn, kiểm soát hiệu quả tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, thích ứng linh hoạt với tình hình mới.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy yêu cầu cấp ủy chính quyền địa phương tập trung chỉ đạo các xã phường thị trấn bám sát tình hình diễn biến ở cơ sở.
Huy động lực lượng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tại địa phương, nắm chắc các quy trình, biện pháp, hướng dẫn phòng chống dịch của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh.
Sở Y tế để triển khai đồng bộ nhất. Chủ động tích cực phối hợp với ngành y tế đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng vaccine.
Nhất là đảm bảo các điều kiện để tiêm phòng vaccine cho học sinh, sẵn sàng kích hoạt các trạm y tế lưu động để phục vụ điều trị F.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.